Tải này, rồi những cái giảm thủ tục này, thì nhà nước là phải làm những cái đó thì lúc ấy thì mới cái tính hiệu quả nó mới tăng lên được. Trong thời gian tới thì là cái xúc tiến xuất khẩu thông qua môi trường thương mại điện tử.
Cũng như là kinh tế số thì cũng là một trong số những cái ưu tiên của Bộ Công Thương.
Cũng như là Cục Xúc tiến Thương mại nhằm là có thể là hỗ trợ các doanh nghiệp.
Hỗ trợ bằng cách nào? Hỗ trợ bằng cách là nâng cao kỹ năng, năng lực cho các doanh nghiệp.
Nâng cao cái hiểu biết về kỹ năng về xúc tiến thương mại, xúc tiến xuất khẩu.
Thông qua môi trường thương mại điện tử.
Rồi thì là có thể là kết nối với lại các cái nhà cung cấp dịch vụ về thương mại điện tử trên thế giới.
Như là Amazon, như là Alibaba, rồi thì là các công ty kỹ thuật số khác như là Google các thứ vân vân.
Để họ tới Việt Nam mà họ có những cái hoạt động hợp tác với lại Bộ Công Thương.
Và hỗ trợ cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để có thể là ứng dụng tốt nhất những cái công cụ của thương mại điện tử.
Công cụ của kinh tế số vào trong cái xúc tiến xuất khẩu của mình.
Phối hợp với cả Amazon Global Selling sẽ làm cái lễ phát động và khởi động.
Cái việc tham dự của 100 doanh nghiệp Việt Nam tham dự để xuất khẩu trực tiếp.
Nhưng thông qua cái Amazon.com và như vậy là chúng ta dùng cái thương mại điện tử.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu hàng hóa.
Và có thể nói đây là cũng là một cái phương thức mới và cũng như là đổi mới.
Trong công tác xúc tiến thương mại của Việt Nam.
Năm 2019, Việt Nam đứng trước nhiều cơ hội mở rộng xuất khẩu.
Khi một số hiệp định thương mại có hiệu lực nhưng cũng phải đối mặt với thách thức.
Do áp lực cạnh tranh ngày càng mạnh mẽ.
Vì vậy, ngoài việc chuẩn bị các điều kiện để tận dụng cơ hội.
Mà các hiệp định thương mại tự do mang lại, Việt Nam cần hướng tới các thị trường mới.
Song song với việc tổ chức xúc tiến thương mại, các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng cần làm tốt công tác dự báo, cung cấp thông tin thị trường.
Kết nối với các tham tán, thương vụ của Việt Nam tại nước ngoài.
Cũng như các thương vụ nước ngoài tại Việt Nam để tạo cầu nối thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa.
Đóng góp tích cực cho sự tăng trưởng chung của nền kinh tế trong hội nhập và phát triển.
Những phân tích về đẩy mạnh hoạt động xúc tiến thương mại vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.